Quốc hội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn. Là vị bộ trưởng đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã nhận được gần 90 câu hỏi chất vấn của các đại biểu.
Những vấn đề liên quan đến chính sách phát triển thủy sản theo Nghị định số 67 của Chính phủ, ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi, chương trình xây dựng nông thôn mới, giải pháp để xây dựng thương hiệu các sản phẩm nông nghiệp, giải pháp giải quyết tình trạng được mùa mất giá là những vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu về trách nhiệm của Bộ trưởng khi để tình trạng được mùa mất giá xảy ra nhiều năm, cũng như Bộ trưởng có giải pháp gì để tránh tình trạng này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết vấn đề bất cập nhất ở Việt Nam hiện nay là khâu chế biến, vì vậy chưa thể giải quyết được vấn đề được mùa mất giá. Cái bất cập nhất hiện nay của Việt Nam là gì?
Cập nhất là khâu chế biến và tổ chức thương mại. Thì tới đây đúng là nếu không có chế biến vào thì không thể nào dập được cái chuyện là hôm nay được để mai lại mất. Và thứ hai nữa, chúng ta phải chia sẻ là nền kinh tế thị trường thì tuân thủ theo thị trường cũng rất khó đấy. Không ai dự báo là mai ngày kia nó là cái gì, giá nó thế nào cả. Bởi vì đến vàng lên thì giá nó biến động, dầu hỏa giá cũng biến động mà. Thì chúng ta phải trên một cục diện chung để chúng ta định hướng. Trả lời câu hỏi về giải pháp thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông dân, nông thôn, ông Nguyễn Xuân Cường cho biết, trong 3 năm qua, số doanh nghiệp đầu tư trực tiếp vào nông nghiệp đã tăng 3 lần, từ hơn 3.000 doanh nghiệp lên hơn 11.000 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, chúng tôi phải thừa nhận số liệu này là chưa đáp ứng được yêu cầu, bởi vì tổng số đến giờ phút này 11.800 doanh nghiệp cộng với 49.000 doanh nghiệp gián tiếp nữa thì khu vực nông nghiệp chỉ có 8% trong tổng số 750.000 doanh nghiệp như vậy là của Việt Nam, thì như vậy con số này là còn ít.
Tham gia trả lời chất vấn về vấn đề nông nghiệp và phát triển nông thôn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã làm rõ vấn đề liên quan đến việc phát triển bền vững ngành thủy sản.
Theo Phó Thủ tướng cho biết, tới đây chính phủ sẽ tập trung vào một số trọng tâm, trong đó tiếp tục tập trung tái cơ cấu ngành thủy sản trên cơ sở đánh giá đầy đủ nhu cầu thị trường trong nước và thế giới, gắn tái cơ cấu ngành thủy sản với điều kiện phát triển thủy sản của từng vùng, từng địa phương thích ứng với biến đổi khí hậu.
Giá trị từ khâu sản xuất cung ứng nguyên liệu đầu vào cho đến nuôi trồng, rồi sản xuất, chế biến, bảo quản, tiêu thụ nhằm giảm chi phí, nâng cao chất lượng, nâng cao hiệu quả và nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm thủy sản Việt Nam.
Chuyển từ nuôi trồng khai thác theo phương thức truyền thống sang công nghiệp hóa ngành thủy sản, ứng dụng công nghệ cao.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng cho biết tới đây sẽ tổng kết thực hiện Nghị định 67 để điều chỉnh lại những nội dung còn hạn chế, chưa phù hợp.
Phát biểu kết luận phiên chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Các đại biểu Quốc hội ghi nhận sự nỗ lực và những kết quả tích cực của ngành nông nghiệp, sự chỉ đạo điều hành của Bộ trưởng và mong muốn Bộ trưởng tiếp tục nâng cao trách nhiệm.
Có kế hoạch cụ thể để khắc phục những tồn tại hạn chế trong lĩnh vực này đã được nêu trong phiên chất vấn.